Kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, đoàn công tác của Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam.
Phối hợp với Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam chi nhánh Bắc Ninh.
Đã đến thăm và tặng quà các thương bệnh binh tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Trực thuộc Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Được thành lập vào năm 1965, sau hơn 50 năm tồn tại phát triển, đơn vị đã tiếp nhận quản lý, nuôi dưỡng.
Điều trị phục hồi chức năng cho 1.000 thương bệnh binh nặng.
Hiện nay trung tâm đang quản lý nuôi dưỡng, điều trị và thực hiện chế độ chính sách.
Đối với 96 thương bệnh binh nặng hạng 1 trên 4, tỷ lệ thương tật từ 81 đến 100%.